Cải cách hành chính, nhất là cải cách thủ tục hành chính được đẩy mạnh, môi trường đầu tư, kinh doanh từng bước được cải thiện, thông thoáng, thuận lợi hơn.
Dân chủ trong đời sống kinh tế xã hội ngày càng được phát huy.
Kinh tế tư nhân đã phát triển trên nhiều phương diện, được tự do kinh doanh và đối xử bình đẳng hơn với các thành phần kinh tế khác.
Nhất là trong tiếp cận các yếu tố sản xuất và các loại thị trường, hiệu quả sức cạnh tranh dần được nâng lên.
Hoạt động đa dạng ở hầu hết các ngành, lĩnh vực và các vùng, miền.
Bước đầu đã hình thành được một tập đoàn kinh tế tư nhân có quy mô lớn, hoạt động đa ngành, có khả năng cạnh tranh trên thị trường trong nước và quốc tế.
Kinh tế tư nhân liên tục duy trì tốc độ tăng trưởng khá, chiếm tỷ trọng 39 đến 40% GDP, thu hút khoảng 85% lực lượng lao động của nền kinh tế.
Góp phần quan trọng trong hoạt động các nguồn lực xã hội cho đầu tư phát triển sản xuất kinh doanh, tăng trưởng kinh tế.
Chuyển dịch cơ cấu kinh tế, tăng thu ngân sách nhà nước, tạo việc làm, cải thiện đời sống nhân dân.
Bảo đảm an sinh xã hội. Đội ngũ.
Đội ngũ doanh nhân ngày càng lớn mạnh, có khát vọng vươn lên làm giàu chính đáng, không ngừng nâng cao năng lực kinh doanh và quản trị doanh nghiệp.
Trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp, đạo đức, văn hóa kinh doanh của doanh nhân dần được nâng lên.
Mô hình tổ chức, phương thức hoạt động của các tổ chức cơ sở Đảng và phát triển Đảng trong khu vực kinh tế tư nhân được các cấp ủy Đảng quan tâm đổi mới, hoàn thiện.
Đảng viên được làm kinh tế tư nhân và chủ doanh nghiệp của tư nhân.
Được thí điểm kết nạp vào Đảng.
Hoạt động giám sát, phản biện chính sách, vai trò tổ chức đại diện bảo vệ quyền lợi hợp pháp cho người lao động và người sử dụng lao động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các tổ chức chính trị xã hội, các tổ chức xã hội, xã hội nghề nghiệp được quan tâm đổi mới, nâng cao hiệu quả.
Hai nhỏ, tuy nhiên, việc triển khai thực hiện các chủ trương chính sách về khuyến khích phát triển kinh tế tư nhân còn hạn chế, yếu kém.
Hệ thống pháp luật, các cơ chế chính sách khuyến khích kinh tế tư nhân phát triển còn nhiều bất cập, thiếu đồng bộ.
Kinh tế tư nhân chưa đáp ứng được vai trò là một động lực quan trọng của nền kinh tế.
Tốc độ tăng trưởng của kinh tế tư nhân có xu hướng giảm trong những năm gần đây.
Kinh tế tư nhân có quy mô nhỏ, chủ yếu vẫn là kinh tế hộ kinh doanh, trình độ công nghệ, trình độ quản trị, năng lực tài chính, chất lượng sản phẩm và sức cạnh tranh thấp.
Cơ cấu ngành nghề còn bất hợp lý, thiếu liên kết với nhau và với các thành phần kinh tế khác.
Năng lực hội nhập kinh tế quốc tế còn hạn chế, chưa đáp ứng yêu cầu của các chuỗi giá trị sản xuất khu vực và toàn cầu.
Nhiều doanh nghiệp tư nhân ngừng hoạt động, giải thể và phá sản.
Vi phạm pháp luật và cạnh tranh không lành mạnh trong kinh tế tư nhân còn khá phổ biến.
Tình trạng sản xuất kinh doanh gây ô nhiễm môi trường, không bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm, gian lận thương mại diễn ra nghiêm trọng phức tạp.
Nhiều doanh nghiệp của tư nhân không bảo đảm lợi ích của người lao động, nợ bảo hiểm xã hội, báo cáo tài chính không trung thực, nợ quá hạn ngân hàng, trốn thuế và nợ thuế kéo dài.
vi phạm pháp luật và cạnh tranh không lành mạnh trong kinh tế tư nhân ngừng hoạt động giải thể và phá sản
Chưa thực sự bình đẳng giữa kinh tế tư nhân và các thành phần kinh tế khác.
Chi phí trung gian không chính thức còn nhiều.
Thủ tục hành chính còn rườm rà phức tạp.
Tình trạng nhũng nhiễu gây phiền hà, thiếu trách nhiệm, lạm dụng chức quyền, gây khó khăn cho doanh nghiệp vẫn còn khá phổ biến.
Phân công, phân cấp, phối hợp giữa các bộ ban ngành địa phương còn bất hợp lý, thiếu chặt chẽ.
Hiệu quả công tác thanh tra, kiểm tra, hoạt động của kinh tế tư nhân còn thấp.
Những hạn chế yếu kém nêu trên có nguyên nhân khách quan và chủ quan, nhưng nguyên nhân chủ quan là chủ yếu.
Đặc biệt là vẫn còn một số vấn đề về phát triển kinh tế tư nhân cần tiếp tục được cụ thể hóa, làm rõ hơn cả về lý luận và thực tiễn.
Thể chế về phát triển doanh nghiệp, doanh nhân còn nhiều bất cập.
Công tác phổ biến, quán triệt và tuyên truyền chủ trương của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước về phát triển kinh tế tư nhân chưa được thực hiện thường xuyên, đầy đủ, sâu rộng.
Hiệu lực, hiệu quả quản lý của nhà nước còn nhiều hạn chế.
Việc thực hiện chủ trương của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước về phát triển kinh tế tư nhân hiệu quả chưa cao, chưa nghiêm, kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội chưa đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế tư nhân, nhất là hạ tầng giao thông và nguồn nhân lực.
Vai trò lãnh đạo của các tổ chức đảng đối với sự phát triển của khu vực kinh tế tư nhân còn bất cập.
Hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các tổ chức chính trị xã hội, xã hội nghề nghiệp, các hiệp hội ngành nghề chưa thực sự hiệu quả, chậm đổi mới theo yêu cầu thực tiễn, chưa làm tốt vai trò đại diện, bảo vệ quyền lợi hợp pháp, chính đáng của doanh nghiệp, người lao động và người sử dụng lao động.
Xuất phát điểm phát triển và năng lực nội tại của kinh tế tư nhân còn thấp.
Đội ngũ doanh nhân mới hình thành và đang trong quá trình phát triển, hạn chế về năng lực quản trị kinh doanh và văn hóa doanh nghiệp, đạo đức doanh nhân. Hai La Mã.
Quan điểm chỉ đạo và mục tiêu.
Quan điểm chỉ đạo.
Phát triển kinh tế tư nhân lành mạnh theo cơ chế thị trường là một yêu cầu khách quan, vừa cấp thiết, vừa lâu dài trong quá trình hoàn thiện thể chế, phát triển nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa ở nước ta.
Là một phương sách quan trọng để giải phóng sức sản xuất.
Huy động, phân bổ và sử dụng có hiệu quả các nguồn lực phát triển.
Kinh tế tư nhân là một động lực quan trọng để phát triển kinh tế.
Kinh tế nhà nước, kinh tế tập thể cùng với kinh tế tư nhân là nòng cốt để phát triển nền kinh tế độc lập, tự chủ, khuyến khích, tạo điều kiện thuận lợi để kinh tế tư nhân phát triển nhanh, bền vững, đa dạng với tốc độ tăng trưởng cao cả về số lượng, quy mô, chất lượng và tỷ trọng đóng góp trong GDP.
Xóa bỏ mọi rào cản, định kiến, tạo mọi điều kiện thuận lợi để phát triển kinh tế tư nhân lành mạnh và đúng định hướng, phát huy mặt tích cực có lợi cho đất nước của kinh tế tư nhân, đồng thời tăng cường kiểm tra, thanh tra, giám sát, kiểm soát, thực hiện công khai, minh bạch, ngăn chặn, hạn chế mặt tiêu cực, nhất là phòng chống mọi biểu hiện của chủ nghĩa tư bản thân hữu, quan hệ lợi ích nhóm, thao túng chính sách cạnh tranh không lành mạnh để trục lợi bất chính.
Kinh tế tư nhân được phát triển ở tất cả các ngành lĩnh vực mà pháp luật không cấm, phát huy phong trào khởi nghiệp và đổi mới sáng tạo, nâng cao hiệu quả hoạt động của các doanh nghiệp nhỏ và vừa, tạo môi trường và điều kiện thuận lợi để các hộ kinh doanh tự nguyện liên kết hình thành các hình thức tổ chức hợp tác hoặc hoạt động theo mô hình doanh nghiệp, khuyến khích hình thành các tập đoàn kinh tế tư nhân đa sở hữu và tư nhân góp vốn vào các tập đoàn kinh tế nhà nước, có đủ khả năng tham gia mạng sản xuất và chuỗi giá trị khu vực.
Kinh tế tư nhân tham gia góp vốn, mua cổ phần của các doanh nghiệp nhà nước khi cổ phần hóa hoặc nhà nước thoái vốn, thúc đẩy phát triển mọi hình thức liên kết sản xuất, kinh doanh, cung cấp hàng hóa, dịch vụ theo mạng sản xuất, chuỗi giá trị thị trường giữa kinh tế tư nhân với kinh tế nhà nước, kinh tế tập thể và các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài nhằm tiếp cận, chuyển giao, tạo sự lan tỏa rộng rãi về công nghệ tiên tiến và quản trị hiện đại, nâng cao giá trị gia tăng và mở rộng thị trường tiêu thụ.
Chăm lo bồi dưỡng, giáo dục, nâng cao nhận thức chính trị, tinh thần tự lực tự cường, lòng yêu nước, tự hào, tự tôn dân tộc, gắn bó với lợi ích của đất nước và sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội của các chủ doanh nghiệp. Phát triển đội ngũ doanh nhân Việt Nam ngày càng vững mạnh, có ý thức chấp hành pháp luật, trách nhiệm với xã hội và kỹ năng lãnh đạo, quản trị cao, chú trọng xây dựng văn hóa doanh nghiệp, đạo đức doanh nhân. 2.
Mục tiêu tổng quát.
Phát triển kinh tế tư nhân lành mạnh, hiệu quả, bền vững thực sự trở thành một động lực quan trọng của nền kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa, góp phần phát triển kinh tế xã hội nhanh, bền vững, không ngừng nâng cao đời sống của nhân dân, thực hiện tiến bộ, công bằng xã hội, bảo đảm quốc phòng, an ninh, sớm đưa nước ta trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại hóa.
Mục tiêu cụ thể.
Chú trọng nâng cao chất lượng, hiệu quả kinh doanh trong khu vực kinh tế tư nhân, phấn đấu đến năm.
Hai nghìn hai mươi có ít nhất 1 triệu doanh nghiệp, đến năm 2025 có hơn 1,5 triệu doanh nghiệp và đến năm 2030 có ít nhất 2 triệu doanh nghiệp.
Tốc độ tăng trưởng của kinh tế tư nhân cao hơn tốc độ tăng trưởng chung của nền kinh tế.
Phấn đấu tăng tỷ trọng đóng góp của khu vực kinh tế tư nhân vào GDP để đến năm 2020 đạt khoảng 50%, năm 2025 đạt 55%, đến năm 2030 khoảng 60%.
bình quân giai đoạn hai nghìn hai mươi
2016-2025, năng suất lao động tăng khoảng 4 năm một năm, thu hẹp khoảng cách về trình độ công nghệ, chất lượng nhân lực và năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp tư nhân so với nhóm dẫn đầu ASEAN 4.
Nhiều doanh nghiệp tư nhân tham gia mạng sản xuất, chuỗi giá trị khu vực và toàn cầu.
Nhiệm vụ và giải pháp chủ yếu.
Thống nhất nhận thức, tư tưởng, hành động trong triển khai các chủ trương, chính sách về phát triển kinh tế tư nhân.
Thống nhất nhận thức của cả hệ thống chính trị và các tầng lớp nhân dân, tạo sự đồng thuận cao trong xã hội về khuyến khích, tạo điều kiện phát triển kinh tế tư nhân.
Phát huy thế mạnh và tiềm năng to lớn của kinh tế tư nhân trong phát triển kinh tế xã hội phải đi đôi với khắc phục có hiệu quả những mặt trái phát sinh trong quá trình phát triển kinh tế tư nhân.
Phòng, chống có hiệu quả các biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa trong xây dựng và tổ chức thực hiện chủ trương của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước về phát triển kinh tế tư nhân.
Tạo lập môi trường đầu tư kinh doanh thuận lợi cho phát triển kinh tế tư nhân, bảo đảm ổn định kinh tế vĩ mô.
Triển khai thực hiện đồng bộ các giải pháp ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, đẩy nhanh quá trình cơ cấu lại nền kinh tế.
Chủ động, linh hoạt điều chỉnh chính sách tiền tệ theo cơ chế thị trường, kiểm soát lạm phát ở mức hợp lý, phối hợp đồng bộ hiệu quả giữa chính sách tiền tệ với chính sách tài khóa và các chính sách kinh tế vĩ mô khác, bảo đảm lãi suất và tỷ giá hối đoái ổn định, phù hợp với điều kiện kinh tế vĩ mô và thị trường, đẩy mạnh cơ cấu lại hệ thống các tổ chức tín dụng gắn với xử lý nợ xấu, cơ cấu lại ngân sách nhà nước gắn với giảm bội chi ngân sách, bảo đảm an toàn nợ công và nâng cao hiệu quả đầu tư.
Khuyến khích đầu tư của khu vực tư nhân. Hoàn thiện cơ chế chính sách thu hút đầu tư tư nhân và bảo đảm hoạt động của kinh tế tư nhân theo cơ chế thị trường. Thể chế hóa đầy đủ và bảo đảm thực hiện nghiêm minh quyền tự do kinh doanh, quyền sở hữu tài sản, các quyền, nghĩa vụ dân sự của các tổ chức cá nhân theo quy định của pháp luật.
Có các cơ chế, chính sách khuyến khích thành lập doanh nghiệp tư nhân, thu hẹp những lĩnh vực kinh doanh có điều kiện, tạo điều kiện để kinh tế tư nhân đầu tư phát triển sản xuất kinh doanh trong những ngành, lĩnh vực, địa bàn mà pháp luật không cấm, phù hợp với chiến lược phát triển kinh tế xã hội trong từng thời kỳ.
Khuyến khích tạo điều kiện cho các hộ kinh doanh mở rộng quy mô, nâng cao hiệu quả hoạt động, tự nguyện liên kết hình thành các hình thức tổ chức hợp tác hoặc chuyển đổi sang hoạt động kinh doanh theo mô hình doanh nghiệp thông qua các chính sách như miễn, giảm thuế thu nhập doanh nghiệp, tiền sử dụng đất trong những năm đầu tư hoạt động, tư vấn, hướng dẫn thủ tục thành lập doanh nghiệp, xây dựng phương án sản xuất kinh doanh, tổ chức công tác tài chính, kế toán, cung cấp thông tin, hướng dẫn quản trị doanh nghiệp và tư vấn pháp luật. Hoàn thiện.
Và bảo đảm thực thi minh bạch, hiệu quả chính sách hỗ trợ phát triển doanh nghiệp nhỏ và vừa, phong trào khởi nghiệp đổi mới sáng tạo, tạo tiền đề hình thành các tập đoàn kinh tế tư nhân sở hữu hỗn hợp.
Bao gồm cả việc góp vốn vào các tập đoàn kinh tế nhà nước có tiềm lực vững mạnh, đủ sức cạnh tranh, tham gia mạng sản xuất, chuỗi giá trị khu vực và toàn cầu, đặc biệt là trong lĩnh vực công nghiệp chế biến, chế tạo, điện tử, nông nghiệp.
Có chính sách khuyến khích sản xuất trong lĩnh vực nông nghiệp theo hướng chủ yếu dựa vào doanh nghiệp, hợp tác xã và trang trại có quy mô lớn, ứng dụng công nghệ cao.
Chú trọng phát triển các ngành công nghiệp và dịch vụ hỗ trợ nông nghiệp, đẩy mạnh và nâng cao hiệu quả đào tạo nghề cho nông dân.
Bảo đảm các cơ chế chính sách khuyến khích, hỗ trợ phát triển kinh tế tư nhân phù hợp với cơ chế thị trường và thúc đẩy tính tự chủ cạnh tranh của kinh tế tư nhân.
Không biến các cơ chế chính sách hỗ trợ phát triển kinh tế tư nhân thành bao cấp, phục vụ lợi ích nhóm dưới mọi hình thức.
Không biến việc chấp thuận, xác nhận, chứng nhận đáp ứng các điều kiện tiêu chuẩn chuyên môn kỹ thuật thành giấy phép con, gây cản trở hoạt động của kinh tế tư nhân.
Hoàn thiện và bảo đảm cơ chế thực thi nghiêm minh, có hiệu quả pháp luật về hợp đồng, nâng cao năng lực, hiệu lực, hiệu quả của các thiết chế giải quyết tranh chấp kinh tế dân sự.
Trọng tâm là các hoạt động thương lượng, hòa giải, trọng tài thương mại và tòa án nhân dân các cấp, bảo vệ các quyền lợi ích hợp pháp của người dân và doanh nghiệp.
Mở rộng khả năng tham gia thị trường và thúc đẩy cạnh tranh bình đẳng. Phát triển mạnh mẽ, thông suốt, đồng bộ các thị trường, hệ thống lưu thông, phân phối hàng hóa, dịch vụ trên cả nước.
Đặc biệt là thị trường tư liệu sản xuất, đồng thời có biện pháp bảo vệ có hiệu quả thị trường trong nước gắn với đẩy mạnh phát triển thị trường quốc tế phù hợp với các cam kết quốc tế.
Bảo đảm cạnh tranh lành mạnh trên thị trường, làm tốt công tác quy hoạch mạng lưới phân phối phù hợp với quy mô dân số và đặc điểm địa phương.
Định hướng phát triển sản xuất phù hợp với nhu cầu trong nước và tốc độ mở rộng thị trường ngoài nước, có biện pháp hiệu quả ổn định thị trường tiêu thụ sản phẩm.
Đặc biệt là đối với hàng nông sản, tăng cường công tác phòng chống gian lận, thao túng, chi phối thị trường, bóp méo giá cả, quan hệ cung cầu hàng hóa dịch vụ.
Xóa bỏ các rào cản, chính sách, các biện pháp hành chính can thiệp trực tiếp vào thị trường và sản xuất kinh doanh tạo ra bất bình đẳng trong tiếp cận nguồn lực xã hội.
Trọng tâm là vốn và đất đai, cơ hội kinh doanh ảnh hưởng đến khả năng cạnh tranh của kinh tế tư nhân, tăng cường tính minh bạch và kiểm soát độc quyền kinh doanh, bảo đảm cạnh tranh lành mạnh trên thị trường.

tăng cường tính minh bạch và kiểm soát độc quyền kinh doanh tăng cường tính minh bạch và kiểm soát độc quyền kinh doanh tăng cường tính minh bạch và kiểm soát độc quyền kinh doanh
Hệ thống giao thông đồng bộ có trọng điểm, kết nối giữa các trung tâm kinh tế lớn và giữa các trục giao thông đầu mối.
Mở rộng đầu tư và hiện đại hóa giao thông đường bộ, đường sắt, hàng hải, thủy nội địa và đường hàng không.
Tăng cường kết nối các hệ thống giao thông liên kết vùng và địa phương, kết nối hệ thống giao thông trong nước với quốc tế.
Phát triển dịch vụ hậu cần, lưu thông, phân phối hàng hóa, dịch vụ thuận tiện, đáp ứng nhu cầu thị trường trong nước và quốc tế.
Ra soát hoàn thiện quy hoạch và đẩy mạnh đầu tư phát triển đồng bộ các khu công nghiệp, cụm công nghiệp, khu chế xuất, khu công nghệ cao.
Đáp ứng đầy đủ yêu cầu của các doanh nghiệp về mặt bằng sản xuất, kinh doanh với hạ tầng kinh tế kỹ thuật, dịch vụ hỗ trợ đầy đủ và chi phí hợp lý.
Tăng cường khả năng tiếp cận các nguồn lực, khẩn trương hoàn thiện pháp luật về đất đai, tài nguyên và môi trường.
Tạo điều kiện thuận lợi để kinh tế tư nhân tiếp cận thị trường đất đai, tài nguyên một cách minh bạch, bình đẳng theo cơ chế thị trường.
Sửa đổi bổ sung các quy định liên quan để bảo đảm quyền sử dụng đất thực sự là tài sản được chuyển nhượng, giao dịch.
Thế chấp cho các nghĩa vụ dân sự, kinh tế để các tổ chức cá nhân được thuê đất, giao đất lâu dài với quy mô phù hợp với nhu cầu sản xuất kinh doanh.
Cơ cấu lại và phát triển nhanh, an toàn, hiệu quả các thị trường tài chính, nhất là thị trường tiền tệ và thị trường vốn.
Tạo điều kiện bình đẳng, thuận lợi cho kinh tế tư nhân tiếp cận vay vốn ngân hàng, huy động vốn trên thị trường chứng khoán.
Nhất là phát hành trái phiếu doanh nghiệp và sử dụng các dịch vụ tài chính với chi phí hợp lý.
Phát triển đa dạng các định chế tài chính, các quỹ đầu tư mạo hiểm, các quỹ bảo lãnh tín dụng, các tổ chức tài chính vĩ mô.
Các tổ chức tư vấn tài chính, dịch vụ kế toán, kiểm toán, thẩm định giá, xếp hạng tín nhiệm.
Đẩy mạnh cơ cấu lại và phát triển đồng bộ thị trường chứng khoán, thúc đẩy phát triển thị trường trái phiếu doanh nghiệp.
Vào các thị trường chứng khoán phái sinh để thị trường chứng khoán thực sự trở thành một kênh huy động vốn chung và dài hạn.
Quan trọng của các doanh nghiệp tư nhân.
Phát triển hệ thống của các tổ chức tín dụng an toàn, lành mạnh, bảo vệ quyền lợi hợp pháp của người gửi tiền.
Khách hàng và của bản thân tổ chức tín dụng.
Phát triển đa dạng và nâng cao chất lượng các dịch vụ ngân hàng, nhất là dịch vụ tín dụng và thanh toán cho nền kinh tế.
Nghiên cứu, ban hành cơ chế, chính sách tín dụng phù hợp với các phương thức sản xuất kinh doanh.
Đối tượng khách hàng, tăng cường kết nối các khâu trong mạng sản xuất và chuỗi giá trị.
Phát triển đa dạng và nâng cao chất lượng sản phẩm, dịch vụ bảo hiểm để góp phần giảm thiểu rủi ro.
Tổn thất và ổn định sản xuất, kinh doanh, đời sống của người dân và doanh nghiệp.
Chú trọng phát triển bảo hiểm trong lĩnh vực nông nghiệp.
Có cơ chế chính sách tạo điều kiện để kinh tế tư nhân tích cực tham gia vào quá trình hội nhập kinh tế quốc tế.
Hỗ trợ kinh tế tư nhân tiếp cận, khai thác các cơ hội trong hội nhập quốc tế.
Mở rộng thị trường, đẩy mạnh đầu tư và thương mại quốc tế.
Xóa bỏ các rào cản bất hợp lý đối với kinh tế tư nhân khi tham gia thương mại, đầu tư quốc tế.
Tạo điều kiện để kinh tế tư nhân phát triển, nâng cao năng lực từng bước tham gia sâu.
Vững chắc vào chuỗi giá trị khu vực và toàn cầu.
Thứ ba, hỗ trợ kinh tế tư nhân đổi mới sáng tạo, hiện đại hóa công nghệ và phát triển nguồn nhân lực.
Nâng cao năng suất lao động.
Khuyến khích hỗ trợ kinh tế tư nhân đầu tư vào các hoạt động nghiên cứu và phát triển.
Ứng dụng chuyển giao công nghệ tiên tiến, hoàn thiện và bảo đảm thực thi hiệu quả pháp luật về sở hữu trí tuệ.
Phát triển các quỹ hỗ trợ đổi mới sáng tạo và ứng dụng công nghệ, áp dụng chính sách thuế, hỗ trợ tài chính.
Tiếp cận các nguồn vốn ưu đãi phù hợp với hoạt động nghiên cứu, đổi mới, hiện đại hóa công nghệ.
Kết nối doanh nghiệp, ý tưởng khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo với các nhà đầu tư, quỹ đầu tư.
Ưu tiên phát triển các khu công nghệ cao, các vườn ươm công nghệ cao và các doanh nghiệp khoa học công nghệ.
Đẩy mạnh đầu tư phát triển các cơ sở nghiên cứu khoa học công nghệ, đội ngũ các nhà khoa học.
Tăng cường hợp tác trong nước và quốc tế trong nghiên cứu phát triển, ứng dụng khoa học công nghệ.
Mua bán, chuyển giao các sản phẩm khoa học công nghệ mới, đẩy mạnh thương mại hóa các sản phẩm nghiên cứu khoa học công nghệ.
Đẩy mạnh thực hiện chiến lược quốc gia về phát triển nguồn nhân lực, đổi mới căn bản toàn diện.
Nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo, nhất là đào tạo nghề, đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao để đáp ứng đủ nhu cầu số lượng và chất lượng nhân lực cho phát triển kinh tế tư nhân.
Tăng cường hợp tác, liên kết chặt chẽ giữa doanh nghiệp và cơ sở đào tạo, quy hoạch và phát triển đào tạo.
Theo nhu cầu sử dụng của doanh nghiệp và thị trường.
Tiếp tục đẩy mạnh xây dựng và phát huy vai trò của đội ngũ doanh nhân Việt Nam trong thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa và hội nhập quốc tế.
Chú trọng đào tạo bồi dưỡng và phát triển đội ngũ doanh nhân có trình độ chuyên môn cao, kỹ năng quản lý.
Quản trị hiện đại, đạo đức kinh doanh và tinh thần trách nhiệm đối với quốc gia dân tộc.
Xây dựng và triển khai rộng rãi các chuẩn mực đạo đức, văn hóa của doanh nhân Việt Nam.
Trong nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Khuyến khích động viên tinh thần kinh doanh, ý chí khởi nghiệp và đổi mới sáng tạo trong toàn xã hội.
Nhất là trong cộng đồng doanh nghiệp.
Đẩy mạnh phổ biến tuyên truyền giáo dục kiến thức kinh doanh khởi nghiệp trong toàn xã hội.
Nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước, xây dựng bộ máy nhà nước tinh gọn.
Hiệu lực hiệu quả, phát triển đội ngũ cán bộ, công chức liêm chính.
Có tư tưởng chính trị vững vàng, trình độ chuyên môn, nghiệp vụ cao.
Nâng cao năng lực xây dựng và tổ chức thực hiện có hiệu quả pháp luật.
Cơ chế chính sách, kế hoạch, quy hoạch, chiến lược phát triển.
Tạo môi trường đầu tư kinh doanh thuận lợi, an toàn cho kinh tế tư nhân phát triển lành mạnh, đúng định hướng.
Tăng cường hiệu lực hiệu quả công tác giám sát, thanh tra, kiểm tra, trách nhiệm giải trình.
Của các bộ ngành, chính quyền địa phương các cấp đối với việc chấp hành chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước về phát triển kinh tế tư nhân.
Kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm minh các hành vi vi phạm pháp luật.
Bảo đảm không làm ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất kinh doanh.
Và tạo gánh nặng tâm lý đối với người dân và doanh nghiệp.
Đổi mới và nâng cao hiệu quả hoạt động của các cơ quan tư pháp.
Trong việc giải quyết các tranh chấp kinh tế, thương mại, dân sự.
Đẩy mạnh cải cách hành chính mà trọng tâm là tạo bước đột phá trong cải cách thủ tục hành chính.
Đơn giản hóa, rút ngắn thời gian xử lý các thủ tục hành chính.
Nhất là về thành lập doanh nghiệp, đăng ký kinh doanh, cấp phép, thuế, xuất khẩu, nhập khẩu.
Giải quyết tranh chấp tố tụng, xét xử, thi hành án, phá sản.
Tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin, hiện đại hóa dịch vụ hành chính công.
Để tiết kiệm thời gian, chi phí thực hiện các thủ tục hành chính cho người dân và doanh nghiệp.
Phát triển các kênh tiếp nhận kiến nghị, phản ánh, thắc mắc, khiếu nại tố cáo.
Đồng thời tăng cường cơ chế đối thoại có hiệu quả giữa cơ quan quản lý nhà nước với người dân.
Doanh nghiệp nhằm nắm bắt và xử lý kịp thời các nhu cầu nguyện vọng.
Vướng mắc liên quan đến phát triển kinh tế tư nhân.
Nâng cao năng lực hiệu quả phối hợp quản lý nhà nước theo ngành, lĩnh vực và địa phương.
Đối với kinh tế tư nhân, bao gồm cả việc bảo đảm hiệu quả quản lý nhà nước.
Đối với các tổ chức xã hội nghề nghiệp, đẩy mạnh phân cấp đi đôi với bảo đảm sự quản lý thống nhất.
Phối hợp liên thông, gắn kết giữa các cơ quan hành chính cung cấp giữa trung ương và địa phương.
Hoàn thiện và công khai minh bạch hệ thống thông tin kinh tế xã hội, cơ sở dữ liệu, văn bản.
Quy phạm pháp luật, các quy hoạch, kế hoạch, chiến lược phát triển, cơ chế, chính sách quản lý.
Để tạo điều kiện cho người dân và doanh nghiệp tiếp cận khai thác và sử dụng.
Khẩn trương xây dựng và phát triển hệ thống cơ sở dữ liệu tập trung, thống nhất.
Tích hợp về khu vực kinh tế tư nhân.
Đổi mới nội dung, phương thức và tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Nâng cao vai trò của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các tổ chức chính trị xã hội.
Xã hội nghề nghiệp đối với kinh tế tư nhân.
Đổi mới nội dung, phương thức lãnh đạo của Đảng và hiệu quả hoạt động của các tổ chức Đảng.
Trong khu vực kinh tế tư nhân phù hợp với nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Các cấp ủy Đảng tăng cường chỉ đạo công tác tuyên truyền, giáo dục, nâng cao nhận thức.
Tạo sự thống nhất cao trong hệ thống chính trị và các tầng lớp nhân dân.
Về chủ trương nhất quán trong phát triển kinh tế tư nhân của Đảng và Nhà nước.
Lãnh đạo thực hiện có hiệu quả, công khai, minh bạch các chính sách khuyến khích phát triển kinh tế tư nhân.
Có giải pháp thực hiện chủ trương phát triển đảng trong khu vực kinh tế tư nhân.
Coi trọng công tác sơ kết, tổng kết thực hiện các chủ trương của Đảng về phát triển kinh tế tư nhân.
Bảo đảm giữ nghiêm kỷ luật, kỷ cương, giữ vững sự lãnh đạo của Đảng đối với khu vực kinh tế tư nhân.
Trên cơ sở phát huy sức mạnh của cả hệ thống chính trị từ trung ương đến cơ sở.
Phát huy vai trò của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các tổ chức chính trị xã hội, xã hội nghề nghiệp.
Trong phát triển kinh tế tư nhân, nâng cao hiệu quả hoạt động của các tổ chức xã hội, nghề nghiệp.
Làm tốt vai trò tổ chức đại diện, tích cực phối hợp với các cơ quan quản lý nhà nước.
Để cung cấp thông tin, hỗ trợ liên kết, hợp tác kinh doanh, đào tạo kỹ thuật và tư vấn cho các hội viên. Bốn là mã, tổ chức thực hiện. Thứ nhất, Đảng đoàn Quốc hội lãnh đạo bổ sung chương trình xây dựng luật pháp lệnh, ưu tiên các dự án.
bốn tổ chức thực hiện
Cao, các tỉnh ủy, thành ủy, đảng đoàn, đảng ủy trực thuộc trung ương xây dựng kế hoạch hành động.
Với các nhiệm vụ, giải pháp, lộ trình phù hợp và phân công cụ thể trách nhiệm cho các cơ quan đơn vị thực hiện.
Ban Tổ chức Trung ương chủ trì phối hợp với các ban Đảng Trung ương tổng kết kiến nghị.
Tiếp tục đổi mới nội dung và phương thức lãnh đạo của Đảng về phát triển kinh tế tư nhân.
Chủ trương, chính sách về phát triển tổ chức đảng và đảng viên trong khu vực kinh tế tư nhân.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức chính trị xã hội xây dựng chương trình kế hoạch giám sát việc thực hiện nghị quyết.
Ban Tuyên giáo Trung ương chủ trì phối hợp với Ban Kinh tế Trung ương tổ chức học tập.
Quán triệt, tuyên truyền, phổ biến rộng rãi về nội dung và kết quả thực hiện nghị quyết.
Ban Kinh tế Trung ương chủ trì phối hợp với Văn phòng Trung ương Đảng, các ban cán sự Đảng.
Đảng đoàn, Đảng ủy, Đảng đoàn trực thuộc Trung ương thường xuyên theo dõi, giám sát, kiểm tra, đôn đốc.
Triển khai thực hiện nghị quyết, sơ kết, tổng kết, định kỳ báo cáo Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Hết toàn văn nghị quyết.
Tiếp tục chương trình với các thông tin thời sự quan trọng khác.
Chiều nay, tiếp tục chương trình kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Các đại biểu tiếp tục thảo luận tại hội trường.
Về nội dung còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật cảnh vệ.
Dự án luật cảnh vệ đã được Quốc hội cho ý kiến lần đầu trong kỳ họp thứ hai.
Tại kỳ họp thứ ba lần này, dự thảo đã khắc phục những bất cập, bổ sung thiếu sót mà pháp lệnh cảnh vệ chưa quy định.
Điều 10 dự thảo luật chỉ quy định chung chung về đối tượng cảnh vệ.
Không giao cho chính phủ hay Bộ Quốc phòng quy định về đối tượng cảnh vệ do quân đội bảo vệ.
Tuy nhiên tại khoản 2 điều 18 lại quy định.
Lực lượng cảnh vệ thuộc Bộ Quốc phòng có nhiệm vụ bảo đảm an toàn tuyệt đối cho đối tượng cảnh vệ do quân đội bảo vệ trong mọi tình huống.
Như vậy sẽ tạo ra sự thiếu thống nhất trong các điều luật.
Tôi đề nghị bổ sung quy định đối tượng cảnh vệ do quân đội bảo vệ hoặc giao cho chính phủ hay Bộ Quốc phòng.
Quy định cụ thể đối tượng cảnh vệ do quân đội bảo vệ để thống nhất giữa các điều trong luật.
Bổ sung quy định 1 điều 42, cộng đồng dân cư được giao rừng, bổ sung các quy định. Qua công tác báo cáo kết quả làm việc với cử tri về việc đóng góp ý kiến vào dự án luật.
Cảnh vệ tại kỳ họp thứ hai, đa số các đại biểu đã đề nghị đưa Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao vào đối tượng cảnh vệ. Tòa án nhân dân là cơ quan xét xử của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Các cử tri nơi đại biểu công tác cũng rất đồng tình.
Về vấn đề này, đại biểu Trịnh Ngọc Thúy cho rằng việc quy định này là hoàn toàn hợp lý vì các lý do sau.
Tòa án Nhân dân là cơ quan xét xử của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, thực hiện quyền tư pháp.
Đồng thời, Hiến pháp cũng quy định nguyên tắc phân công, phối hợp và kiểm soát giữa các cơ quan thực hiện các quyền.
Lập pháp của Quốc hội, hành pháp của Chính phủ và tư pháp của tòa án trong việc thực hiện thống nhất quyền lực của nhà nước.
Khoản 3 điều 102 của Hiến pháp quy định riêng biệt nhiệm vụ của tòa án là bảo vệ công lý, bảo vệ quyền con người, quyền công dân.
Bảo vệ chế độ xã hội chủ nghĩa, bảo vệ lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao là một trong 4 vị lãnh đạo cao cấp của nhà nước.
Phải tuyên thệ trung thành với Tổ quốc, với nhân dân.
Và hiến pháp trước Quốc hội và cử tri cả nước. Trong tất cả 18 chức danh được quy định tại điều 10 về mặt cá nhân thì trong đó xác định là Bí thư Trung ương Đảng là đối tượng cảnh vệ. Tuy nhiên tôi đặt ra một vấn đề là nếu giả sử đồng chí.
Chánh án không là bí thư Trung ương Đảng thì chắc không phải là đối tượng cảnh vệ. Như vậy đã không tương xứng với các quy định khác, ví dụ như là chức danh Phó Thủ tướng Chính phủ. Một người đứng đầu một cơ quan tư pháp của một nhà nước pháp quyền mà cũng không bằng đồng chí cấp phó của cơ quan hành pháp.
Như vậy là nó chưa đảm bảo được cái độ tương xứng cả mặt chính trị, cả mặt nhà nước.
Chúng ta vẫn chưa quy định thể chế hóa hết đường lối chính sách của Đảng.
Và cụ thể hóa hiến pháp trong luật cảnh vệ đối với chức danh chánh án.
Cho nên tôi thiết tha đề nghị các đồng chí đại biểu Quốc hội nghiên cứu xem xét.
Để quy định chức danh chánh án.
Vào đối tượng cảnh vệ trong luật cảnh vệ một cách chính thức về mặt nhà nước.
Ngày mai, các đại biểu sẽ thảo luận tại hội trường về nghị quyết xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng.
Cũng như luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật các tổ chức tín dụng.
Hôm nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân đã hội kiến nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản.
Tại Hoàng cung, thủ đô Tokyo, Nhật Bản.
Đây là sự kiện đặc biệt nằm trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Nhật Bản.
Và tham dự hội nghị tương lai châu Á lần thứ 23 của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn cấp cao Việt Nam.
Đồng thời làm sâu sắc thêm quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng, tình hữu nghị truyền thống của nhân dân hai nước.
Tại cuộc hội kiến, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trân trọng truyền lời thăm hỏi ân cần.
Và chúc sức khỏe của lãnh đạo cấp cao Việt Nam tới nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản.
Nhấn mạnh chuyến thăm cấp nhà nước lần đầu tiên tới Việt Nam của nhà vua và hoàng hậu vào tháng 3 vừa qua.
Là một dấu mốc quan trọng mang tính biểu tượng trong quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm, ủng hộ của nhà vua, hoàng hậu và hoàng gia Nhật Bản.
Dành cho Việt Nam và quan hệ hợp tác hữu nghị Việt Nam Nhật Bản.
Thủ tướng khẳng định chính phủ và nhân dân Việt Nam luôn dành ưu tiên cao cho quan hệ hợp tác với Nhật Bản.
Sẽ làm hết sức mình đưa quan hệ giữa hai nước phát triển ngày càng mạnh mẽ, toàn diện và sâu rộng hơn nữa.
Phù hợp với lợi ích của nhân dân hai nước, đóng góp vào hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trân trọng mời các thành viên Hoàng gia Nhật Bản thăm Việt Nam dịp kỷ niệm 45 năm.
ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản vào năm 2018.
Nhà vua và Hoàng hậu Nhật Bản bày tỏ vui mừng gặp lại Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân tại Tokyo.
Nhà vua mong muốn hai nước Việt Nam và Nhật Bản ngày càng thắt chặt các mối quan hệ liên kết gắn bó, tăng cường giao lưu nhân dân.
nhất là trong bối cảnh hai nước sẽ kỷ niệm bốn mươi năm năm ngày thành lập quan hệ ngoại giao trong năm hai nghìn hai mươi
Ngày 6 tháng 6 tại trụ sở Quốc hội Nhật Bản, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã hội kiến với Chủ tịch Thượng viện Nhật Bản Date Chiuichi.
Tại cuộc hội kiến, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao đóng góp của Thượng viện và cá nhân ngài Chủ tịch Thượng viện.
Trong việc thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng giữa hai nước trên nhiều lĩnh vực kinh tế, đầu tư, giao lưu nhân dân.
Nhất là trong việc cung cấp viện trợ phát triển chính thức ODA. Khẳng định Việt Nam luôn trân trọng và sử dụng hiệu quả nguồn vốn ODA của Nhật Bản.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng Quốc hội hai nước cần phát huy vai trò giám sát, đôn đốc chính phủ hai nước triển khai tích cực các thỏa thuận đã ký.
Thủ tướng cũng đề nghị hai bên mở rộng hợp tác giữa cơ quan lập pháp hai nước, tăng cường trao đổi thông tin, kinh nghiệm trong công tác lập pháp.
Phát huy vai trò cầu nối của các tổ chức nghị sĩ hữu nghị hai nước, tăng cường phối hợp, hợp tác giữa Quốc hội Việt Nam và Quốc hội Nhật Bản.
Mong muốn Quốc hội Nhật Bản tiếp tục ủng hộ mạnh mẽ lập trường của ASEAN và Việt Nam về vấn đề Biển Đông.
Chủ tịch Thượng viện Date Chiuichi chào mừng Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc thăm chính thức Nhật Bản và tham dự hội nghị tương lai châu Á.
Chúc mừng thành công của Hội nghị xúc tiến đầu tư Việt Nam tổ chức tại Tokyo ngày 5 tháng 6 vừa qua với sự tham dự của hai thủ tướng và hơn 1.600 doanh nghiệp hai nước.
Chủ tịch Date Chiwichi đánh giá cao sự phát triển kinh tế Việt Nam trong những năm gần đây, khẳng định coi trọng tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác sâu rộng và toàn diện giữa hai nước.
Và sẽ ủng hộ chính phủ Nhật Bản tiếp tục hợp tác và hỗ trợ Việt Nam trong phát triển kinh tế xã hội.
Cũng tại buổi tiếp, hai bên đã nhất trí tăng cường hợp tác văn hóa, giao lưu địa phương, giao lưu nhân dân giữa hai nước.
đặc biệt là trong dịch kỷ niệm bốn mươi năm năm thiết lập quan hệ ngoại giao việt nam nhật bản vào năm hai nghìn mười tám
2018. Nhân dịp thăm chính thức Nhật Bản, sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã tiếp lãnh đạo tập đoàn Sumitomo và công ty Kirin.
Những doanh nghiệp có nhiều năm đầu tư hoạt động tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh Sumitomo quyết định mở rộng đầu tư vào Hà Nội với hợp đồng có giá trị lên đến hàng tỷ đô la Mỹ.
Khẳng định chính phủ và các cơ quan chức năng của Việt Nam sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho Sumitomo trong quá trình sản xuất kinh doanh tại Việt Nam.
Thủ tướng cũng mong muốn tập đoàn giữ đúng tiến độ đã cam kết, sớm đưa dự án vào vận hành.
Thủ tướng cho biết sẽ chỉ đạo thành phố Hà Nội tích cực phối hợp với Sumitomo thúc đẩy các dự án này.
Đại diện tập đoàn Sumitomo bày tỏ cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự và đối thoại tại Hội nghị xúc tiến đầu tư Việt Nam hôm qua.
Thông tin về dự án đầu tư của tập đoàn vào dự án thành phố thông minh Bắc Hà Nội.
Đại diện tập đoàn Sumitomo cho biết sẽ triển khai phối hợp với các doanh nghiệp Việt Nam khảo sát, xây dựng các công nghệ cao, tiết kiệm năng lượng cho dự án đô thị này.
Tại buổi tiếp công ty Kirin, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh nỗ lực hợp tác và chuyển giao công nghệ của Kirin đối với các doanh nghiệp Việt Nam.
Thủ tướng cho rằng những sản phẩm mà Kirin giới thiệu tại Việt Nam đều là những sản phẩm chất lượng cao, khả thi, có thể triển khai nhà máy sản xuất ở Việt Nam, chẳng hạn như Kirin Việt Nam.
Thủ tướng cũng bày tỏ hoan nghênh Kirin vào tìm hiểu mua cổ phần để trở thành cổ đông chiến lược của Sabeco Habeco trên tinh thần công khai, minh bạch. Thưa quý vị, liên quan đến thông tin hơn 1.000 cây xanh trên tuyến đường Phạm Văn Đồng có thể bị dịch chuyển giải tỏa để phục vụ thi công mở rộng đường Phạm Văn Đồng thuộc vành đai 3. Chiều nay tại buổi giao ban báo chí do Thành ủy Hà Nội tổ
Sở Xây dựng Hà Nội khẳng định phương án việc di rời chặt hạ đang được tính toán.
Sau khi tham vấn ý kiến đầy đủ của các sở, ngành và các chuyên gia, nhà khoa học, đơn vị liên quan sẽ báo cáo để thành phố xem xét và quyết định phương án cụ thể.
Theo Sở Xây dựng thì việc thi công mở rộng tuyến đường Phạm Văn Đồng là yêu cầu cần thiết và cấp bách của thành phố, phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Việc thực hiện dự án theo đúng quy hoạch và thiết kế được phê duyệt, bảo đảm đúng tiến độ đề ra là hết sức cần thiết.
Ngoài việc giải tỏa công trình, nhà, công trình hạ tầng dọc tuyến thì có một số lượng cây xanh đáng kể trên tuyến đường cần phải tính toán xử lý, phục vụ thi công tuyến đường này.
Theo tính toán, sẽ có khoảng hơn 1.300 cây xanh sẽ phải dịch chuyển, giải tỏa và cắt tỉa.
Trong số này sẽ có khoảng hơn 1.000 cây xanh phải giải tỏa, chặt hạ.
Tuy nhiên, theo ông Lê Văn Dục, Giám đốc Sở Xây dựng Hà Nội, thì đây mới chỉ là phương án đề xuất của đơn vị tư vấn và chủ đầu tư.
Và bất khả kháng thì đánh hạ. Hôm nay tôi khẳng định với báo chí ba chữ này.
Dịch chuyển, giữ nguyên vị trí và bất khả kháng thì mới chặt hạ để thi công.
Các đồng chí có đồng tình với tôi như thế không?
Chứ chúng tôi không có cái gì mà không công khai minh bạch ở đây cả.
Dùng cái sáu cái chữ này thì mới hiểu được rằng cái cây nó quý như thế nào.
Mà tôi nghe rất nhiều thấy chặt, các đồng chí đều đưa ra chặt hạ, xếp hàng đầu.
Thì hôm nay.
Kính thưa các đồng chí là không phải chặt hạ ưu tiên.
Mà đánh chuyển để sử dụng vào mục đích khác.
Còn điều kiện là chúng ta phải đánh chiếm.
Như vậy 1.300 cây ở đây chúng ta có điều kiện chúng ta đánh chuyển.
Và với cái công nghệ mới hiện nay, với các cái đơn vị mà có đủ kinh nghiệm.
Chúng tôi có thể là hôm nay đưa cái báo cáo công khai như vậy là chúng tôi khẳng định rằng lái chuyển đánh điều chuyển được.
và hôm nay cái phương án một ba trăm linh cây

Và hai chủ đầu tư, công ty.
đây là đề xuất

Chủ đầu tư, ban đầu tư xây dựng các công trình.
Giao thông. Đây là đề xuất. Và đề xuất thì vẫn cứ là đề xuất. Và hôm nay Sở Xây dựng cũng phải có trách nhiệm nhận cái đề xuất đó và sau này sẽ tham mưu cho thành phố cái phương án tối ưu nhất.
Tại buổi giao ban, Sở Xây dựng cũng khẳng định trong trường hợp bắt buộc dịch chuyển, giải tỏa cây xanh nằm trong phạm vi giải phóng mặt bằng.
Thực hiện dự án thì phải được tính toán chặt chẽ, chọn phương án tối ưu với ưu tiên hàng đầu là bảo tồn, di chuyển, dù có thể phát sinh chi phí.
Trong điều kiện không thể dịch chuyển mới thực hiện giải pháp giải tỏa.
Về vụ cháy rừng phòng hộ tại huyện Sóc Sơn xảy ra vào ngày hôm qua ngày 5 tháng 6.
Đến dạng sáng ngày hôm nay, ngày 6 tháng 6, đám cháy mới được khống chế.
Theo thông tin ban đầu, diện tích bị cháy ước tính khoảng 50 ha, chủ yếu là cây thông, keo và bạch đàn.
Số diện tích này nằm trên xã Hồng Kỳ và khu vực giáp danh với ba xã Bắc Sơn, Nam Sơn và Phù Linh của huyện Sóc Sơn.
Công an huyện Sóc Sơn đang vào cuộc truy tìm đối tượng gây cháy rừng.
Chúng tôi sẽ trở lại với chi tiết của vụ cháy này trong bản tin 22 h tối nay. Mời quý vị và các bạn đón xem.
Thưa quý vị.
Sau nhiều ngày nắng nóng, từ 15 h 30 phút hôm nay, rông lốc kèm theo mưa to đã xảy ra ở nhiều nơi khắp thành phố Hà Nội.
Những trận mưa rông khá mạnh này đã góp phần giảm nhiệt cho thủ đô.
Tại một số tuyến đường đã xảy ra tình trạng ngập úng nhẹ, một số cây xanh đổ xuống đường.
Từ 15 giờ 30 chiều nay, dông lốc kèm theo mưa to đã nổi lên ở nhiều nơi trên địa bàn Hà Nội.
Gió mạnh khiến người điều khiển xe máy di chuyển khó khăn trên đường.
Bầu trời âm u, các luồng gió cuốn theo cát, bụi bay.
Tứ tung. Sau 5 phút nổi giông, mưa xuất hiện và dần nặng hạt.
Vào lúc 15 h 50 tại đường Giảng Võ, Hà Nội đã xuất hiện hiện tượng cây xanh bị bật gốc.
Rông lốc cũng làm tung các tấm trần nhà tại một số khu trung cư trên đường Lê Trọng Tấn.
Theo số liệu tại các trạm tự động đo mưa của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Đến 16 giờ 50, tổng lượng mưa trong ngày tại các quận huyện trên địa bàn Hà Nội đang tăng lên.
Cụ thể Thạch Thất 44 mm, Linh Đàm 35 mm, Hồ Tây 31 mm.
Nam Từ Liêm 25 mm.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp nên khu vực Bắc Bộ có mưa rào và rông.
Hình thái thời tiết nguy hiểm này được cảnh báo có thể sẽ gây ngập lụt ở Hà Nội.
Ở nội thành Hà Nội và một số địa phương khác.
Tính đến 18 h ngày hôm nay, mùng 6 tháng 6, nhiều nơi trong khu vực nội thành Hà Nội đã có mưa vừa đến mưa to.
Như Mỹ Đình 5 mm, Mễ Trì 5 mm.
Đợt mưa này có khả năng gây ngập úng cho một số tuyến phố nội thành Hà Nội.
Từ 0,1 m đến 0,3 m, đặc biệt tại một số tuyến phố thuộc các quận như Cầu Giấy, Ba Đình, Bắc Từ Liêm, Đống Đa, Hà Đông.
Đêm nay ngày 6 tháng 6 và ngày mai ngày 7 tháng 6, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp bị nén bởi áp cao lục địa.
Nên ở Bắc Bộ có mưa rào và dông.
Phía Đông Bắc Bộ, các tỉnh như Lào Cai, Yên Bái, Sơn La và Hòa Bình.
Chiều tối và đêm nay sẽ có mưa vừa, có nơi mưa to và rải rác có rông.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, đêm nay và chiều tối mai sẽ có mưa rào và rải rác có rông.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh. Cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 1.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, từ ngày bảy đến ngày 8 tháng 6 năm 2000.
Một đợt lũ nhỏ sẽ xuất hiện ở thượng lưu sông Thao, sông Lô, sông Cầu.
Với biên độ lũ lên ở thượng lưu từ 1 đến 2 mét.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên sông Thao tại Yên Bái, sông Lô tại Tuyên Quang, sông Cầu tại Đáp Cầu đều ở mức dưới báo động 1.
Chuyển sang các tin tức quốc tế, Bộ Ngoại giao Nga vừa tuyên bố Montenegro sẽ phải chịu trách nhiệm hoàn toàn.
Khi tham gia vào các biện pháp trừng phạt của Liên minh châu Âu EU nhằm vào nước Nga sau khi quốc gia vùng Ban Căng này.
Chính thức trở thành thành viên thứ 29 của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương.
Tuyên bố của Bộ Ngoại giao Nga nêu rõ nước này có quyền thực hiện các biện pháp đáp trả phù hợp trước việc lựa chọn của Montenegro.
Đồng thời cực lực lên án thái độ bài Nga của quốc gia vùng Ban Căng này.
Montenegro đã chính thức gia nhập NATO trong một buổi lễ ở trụ sở Bộ Ngoại giao Mỹ tại thủ đô Washington.
NATO sẽ hoàn tất sự hiện diện của mình ở vùng biển Adriatic sau khi Hy Lạp, Albania và Croatia đều đã là các nước thành viên của khối.
Mối quan hệ giữa hai nước đặc biệt căng thẳng ngay sau khi Montenegro thông báo ý định gia nhập NATO và cho rằng đây là một hành động đe dọa an ninh của Nga.
Điện Kremlin cũng khẳng định Quốc hội Montenegro đã không theo nguyện vọng của người dân.
Điều này thể hiện qua tỷ lệ nghị sĩ ủng hộ gia nhập NATO, đồng thời cho thấy quốc gia này đang vi phạm tất cả các chuẩn mực mang tính nguyên tắc và dân chủ.
Sau hàng loạt các vụ tấn công khủng bố trong những tháng vừa qua tại nhiều địa điểm ở thủ đô London của Anh.
Đã diễn ra các buổi lễ để cầu nguyện cho những nạn nhân xấu số.
Bất chấp trời mưa, hàng ngàn người đã tụ tập bên bờ sông Thames để dành một phút mặc niệm tưởng nhớ những nạn nhân thiệt mạng.
Trong loạt vụ tấn công trên cầu London và khu chợ Borough tối thứ Bảy vừa qua.
Thị trưởng thành phố London đã tôn vinh những nạn nhân xấu số, đồng thời khẳng định London sẽ kiên cường trước các cuộc tấn công và đánh bại những kẻ cực đoan.
Liên quan đến tiến trình điều tra loạt các vụ tấn công vừa qua.
Cảnh sát London đã tiến hành khám xét khu vực xung quanh nơi ở của hai trong số ba thủ phạm.
Và nơi ở của 12 đối tượng đã được trả tự do ở vùng Ilford, phía bắc vùng Barking.
Để xem xét liệu có đối tượng hoặc nhóm nào có liên quan đến vụ khủng bố vừa qua hay không.
Tại nhà máy điện Takahama thuộc tỉnh Fukui bắt đầu sản xuất điện vào ngày 9 tháng 6 tới.
Theo kế hoạch.
Sau.
Khi được tái khởi động, lò phản ứng số 3 sẽ sớm đạt công suất tối đa và giảm giá điện sớm nhất trong mùa hè này.
Ngoài hai lò phản ứng số 3 và số 4 ở nhà máy điện hạt nhân Takahama.
Còn có hai lò phản ứng ở nhà máy điện hạt nhân Kagoshima và một lò phản ứng ở nhà máy điện Ikata.
Trước đó, chính quyền tỉnh Fukui đã thông qua kế hoạch tái khởi động hai lò phản ứng này.
The decision reflects Japan's divisive views on nuclear safety and leaves the country with just two. Tuy nhiên, những người dân của tỉnh Shiga lân cận đã đề nghị tòa án quận này ngăn cản do quan ngại về vấn đề an toàn.
Hồi tháng 3 vừa qua.
Một tòa án phúc thẩm tại Osaka đã phán quyết cho phép khởi động hai trong số bốn lò phản ứng tại nhà máy Takahama.
Sau thảm họa tại nhà máy Fukushima hồi năm 2011.
Chỉ có một số lò phản ứng hạt nhân hoạt động trở lại do phản đối từ phía người dân, dẫn đến các vụ kiện kéo dài tại tòa.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.